Theo thông tin từ Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy C47 Bộ Công an.
Chiều ngày 21 tháng 3, Cục đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lục Thanh Đồng.
Tuổi, trú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 18 tháng 3, đối tượng này đang vận chuyển 100 bánh ma túy.
Thì bị lực lượng cảnh sát phát hiện bắt giữ trên địa bàn tỉnh Hòa Bình.
Theo Đại tá Nguyễn Đức Thính, trưởng phòng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia này được trinh sát phát hiện từ nhiều năm trước.
Sau một thời gian dài theo dõi, vào khoảng 20 h 30 phút ngày 18 tháng 3.
Ban chuyên án xác định nghi phạm sẽ vận chuyển ma túy từ Tây Bắc về xuôi trên một chiếc xe 7 chỗ màu bạc.
Đồng thời tổ chức chốt chặn tại trạm thu phí quốc lộ 6 đoạn qua huyện Lương Sơn, Hòa Bình.
Tuy nhiên, khi phát hiện lực lượng chức năng, đối tượng này đã chống trả rất quyết liệt dù đã bị bắn thủng hai bánh xe bên phải. Khi mà lực lượng công an ra tín hiệu thì đối tượng không.
thùng hai bánh xe bên phải
Tẩu thoát, chạy được khoảng 20 km thì lực lượng chức năng thấy rằng là lúc này có thể tiến hành bắt giữ đối tượng.
Thì đã cho xe áp sát và sau đó một xe là hích mạnh và sườn xe.
Thì cái xe đó mới lật nghiêng và sau đó để bắt được đối tượng và tang vật, thu được tang vật.
Quá trình đấu tranh khai thác, lực lượng chức năng xác định.
Đối tượng này là Lục Thanh Đồng, 43 tuổi, trú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng.
Là một mắt xích quan trọng trong đường dây buôn bán ma túy.
Cực lớn từ vùng biên giới Tây Bắc về Hà Nội.
Khi đang vận chuyển 100 bánh heroin về Hà Nội để tiêu thụ.
Thì Đồng bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng này khai nhận được thuê vận chuyển số ma túy trên.
Với số tiền là 200 triệu đồng.
Chiều ngày 21 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lục Thanh Đồng.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngoài việc khởi tố vụ án, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Cũng đang tích cực điều tra, triệt phá các đối tượng liên quan.
Trong đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy này.